Trên quốc lộ 2C tại km 51 800 thuộc địa phận xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện bắt giữ một xe ô tô tải đang vận chuyển thịt lợn.
Và lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi đi tiêu thụ.
Vào 20 h 30 phút ngày 18 tháng 9, kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 99C 04479 do Vũ Văn Bốn.
Trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển. Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện.
Trên xe đang vận chuyển thịt lợn đã bốc mùi hôi thối và 10 con lợn sống.
Tất cả đều bị nhiễm dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Và tiêu hủy số lượng thịt lợn và số lợn sống trên theo quy định của pháp luật.